Trong bối cảnh Việt Nam hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng trong mọi lĩnh vực.
Nhiều hiệp định tự do thương mại thế hệ mới được ký với nhiều quốc gia ở khắp các châu lục.
Và cơ hội để doanh nghiệp Việt vươn ra thế giới đang rất thuận lợi. In the context of Vietnam's deeper international integration in all fields, many new generation free trade agreements have been signed with many countries around the world. Opportunities.
Trong nước, khởi nghiệp là chủ đề được các cấp.
Các ngành và cả xã hội quan tâm. Thương hiệu quốc gia khởi nghiệp đang dần hình thành khi mà nhiều bạn trẻ.
Đã và đang khẳng định tư duy và khả năng sáng tạo với nhiều dự án khởi nghiệp thành công.
Mới đây nhất, một start-up Việt Abivin đã vượt qua các đội thi đến từ 40 quốc gia trên thế giới.
Và trở thành quán quân của Startup World Cup với giải thưởng 1 triệu đô la Mỹ đầu tư.
Đây chính là tiền đề động lực để những người Việt trẻ tuổi đóng góp cho nền kinh tế của đất nước.
Nâng tầm vị thế của Việt Nam.
In Vietnam, startup is a topic which receives interest from all levels, sectors and society.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ doanh nhân Lê Đăng Khoa.
Hay còn được thế hệ trẻ biết tới với biệt danh Shark Khoa.
Nhà khởi nghiệp cực kỳ thành công với một loạt những thương hiệu nổi tiếng trong và ngoài nước.
Nhiều dự án khởi nghiệp anh thực hiện hoặc tham gia hỗ trợ.
Đã mang các sản phẩm thuần Việt made in Việt Nam ra với bạn bè thế giới.
Và như thường lệ, tiếp theo sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Chiều ngày 17 tháng 5 tại trụ sở chính phủ.
thủ tướng đã tiếp bà teresa cristina bộ trưởng nông nghiệp chăn nuôi và cung ứng brazil

trên trường quốc tế
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam đánh giá cao vai trò, vị thế chính trị và kinh tế ngày càng gia tăng của Brazil trên trường quốc tế.
Coi trọng tăng cường mở rộng quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Thủ tướng mong muốn hai bên tăng cường hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp.
Qua đó góp phần giảm nhập siêu của Việt Nam từ Brazil.
Thủ tướng đề nghị thời gian tới, hai nước thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp.
Đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực.
Trong đó tăng cường thương mại và đầu tư với quy mô lớn hơn.
Bộ trưởng Teresa Cristina cam kết sẽ nỗ lực nhanh nhất để mặt hàng tôm Việt Nam vào được thị trường nước này.
Qua đó góp phần cân bằng thương mại song phương.
Brazil mong muốn xuất khẩu sang Việt Nam những sản phẩm có thế mạnh.
Trong đó có hàng nông sản như thịt bò.
Nhận lời mời của Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 5.
Trong thời gian ở Moscow.
Thủ tướng đã có các cuộc hội đàm, hội kiến với các nhà lãnh đạo Liên bang Nga.
Đặc biệt, một trong những hoạt động trọng tâm của chuyến thăm là Thủ tướng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Cùng với lãnh đạo cấp cao Liên bang Nga chủ trì lễ khai mạc năm chéo Việt Nga.
Thủ tướng đã dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Liên bang Nga và tiếp một số doanh nghiệp lớn của Nga.
Có những đóng góp tích cực vào quan hệ hai nước.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng diễn ra trong bối cảnh năm 2019 và năm 2020.
Hai nước sẽ tổ chức năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
một nghìn chín trăm chín mươi bốn hai nghìn mười chín và bảy mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Chuyến thăm khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực, nhất là về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Với những hoạt động quan trọng chắc chắn sẽ góp phần củng cố và phát triển mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Lên một tầm cao mới, đặc biệt là thúc đẩy kinh tế, thương mại, đầu tư, hợp tác địa phương, nâng cao sự hiểu biết của người dân Nga.
Nhất là thế hệ trẻ về đất nước và con người Việt Nam, qua đó tăng cường tình cảm gắn bó, hữu nghị thủy chung giữa nhân dân hai nước.
Sau chuyến thăm Liên bang Nga, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân thăm chính thức Na Uy từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5.
Và Thụy Điển từ ngày 26 đến ngày 28 tháng
Nhận lời mời của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Cuba Bruno Rodriguez Parrilla, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và đoàn đại biểu Việt Nam đã có chuyến thăm chính thức tới Cuba từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5.
Tại buổi hội đàm.
Hai bộ trưởng nhất trí đánh giá quan hệ hai nước đã bước sang giai đoạn phát triển mới, ngày càng thực chất và đi vào chiều sâu.
Hai bên duy trì trao đổi đoàn, tiếp xúc thường xuyên ở cấp cao và các cấp bộ ngành trên mọi lĩnh vực.
Hai bên nhất trí một số biện pháp nhằm tiếp tục tăng cường quan hệ song phương.
Sau cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Cuba Bruno Rodriguez.
Đã ký kế hoạch tham khảo chính trị giai đoạn 2020-2022 giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Cuba. Sau chuyến
Cuba, nhận lời mời của Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh có chuyến thăm chính thức Hợp chủng quốc Hoa Kỳ.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of the notable news stories from the past week.
Sau đây sẽ là tiểu mục Chuyện Việt Nam. Mời quý vị cùng gặp gỡ vị khách mời của chúng ta trong tuần này, nhà khởi nghiệp trẻ Lê Đăng Khoa. In the Vietnam Stories section, we would like you to meet our guest, young businessman Lê Đăng Khoa.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn doanh nhân Lê Đăng Khoa đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa anh, Việt Nam là một trong những quốc gia được đánh giá là có tinh thần khởi nghiệp hàng đầu trên thế giới.
Do đó 3 năm tới thì sẽ được xác định là 3 năm quốc gia khởi nghiệp và 3 năm cả nước sẽ dồn lực để phát triển doanh nghiệp.
Vậy thì anh đánh giá như thế nào về phong trào khởi nghiệp?
Nó diễn ra rầm rộ trên tất cả các lĩnh vực trong nước ta thời gian vừa qua.
Khoa nghĩ là 3 năm nó cũng là một thời gian đủ dài.
Thực ra thế giới ngày hôm nay nó dịch chuyển từng giây, chứ còn 3 năm là rất là dài.
Và Phong nghĩ 3 năm hay 5 năm không quá quan trọng bằng trong 3 năm này chúng ta tập trung như thế nào.
Và chúng ta định hướng như thế nào để hỗ trợ cho những cái phong trào khởi nghiệp này.
Và Khoa rất là tin tưởng rằng nếu mà chúng có cái sự kết nối một cách rất.
Chặt chẽ giữa chính phủ và khối doanh nghiệp và các bạn trẻ tài năng thành một khối tổng thể liên kết được với nhau.
Thì thương hiệu Việt Nam của chúng ta, những khởi nghiệp Việt của chúng ta hoàn toàn có khả năng để chinh phục thị trường thế giới.
Có dùng từ là chinh phục luôn đó. Chúng ta không có gì phải sợ.
Quan trọng là bây giờ chúng ta cứ nghĩ là gì?
Anh đem sản phẩm của anh bán vào nước chúng tôi thì chúng tôi cũng phải đang ngồi động não mỗi ngày để làm sao.
Đem những sản phẩm, đem những cái tài năng của chúng tôi.
tài năng của chúng tôi bước ra thế giới
Với xu thế hội nhập thì những xu hướng của phong trào khởi nghiệp trên thế giới có tác động như thế nào đến phong trào khởi nghiệp trong nước, thưa anh?
Như Quỳnh cũng biết là bây giờ là thời đại của hội nhập.
Thực ra thì thế giới của chúng ta gần hơn bao giờ hết.
Với cái sự hỗ trợ của công nghệ, với cái sự nắm bắt về công nghệ của đặc biệt là lớp trẻ hiện tại thì rõ ràng là cái.
Ở đây là một cái thời điểm mà theo Khoa rất là hấp dẫn.
Có nghĩa là mình sẽ cảm thấy cái cơ hội dành cho mình cũng như tất cả những doanh nghiệp bây giờ nó không còn dừng ở phạm vi thành phố hay quốc gia mà nó là thế giới.
Và đương nhiên đó cũng là một trong những cái tiêu chuẩn then chốt khi mà Khoa lựa chọn một doanh nghiệp để đầu tư.
Thì chắc chắn mình luôn luôn nhìn vào cái tiềm năng của cái sản phẩm hay cái dịch vụ mà công ty đó cung cấp có bước ra được thế giới hay không.
Và trong cái hệ sinh thái của Khoa thì hiện tại cũng có một vài startup đã tìm được đầu ra ở thị trường trên thế giới.
Có một câu mà Khoa rất thích là "Think global mà act local".
Nghĩa là cái tư duy chúng ta phải là tư duy toàn cầu.
Nhưng khi chúng ta hành động nó phải rất địa phương.
Anh trên sân nhà anh, anh phải đánh cho thật là giỏi.
Thì anh cái cơ hội anh bước ra cái sân chơi quốc tế thế giới thì anh mới có cơ hội được.
Nhưng mỗi ngày anh cũng đều phải có tư duy toàn cầu.
Tư duy toàn cầu là gì?
Chúng ta có bao nhiêu cơ hội trên thế giới.
Cái sự kết nối giữa thế giới ngày hôm nay nó như thế nào?
Tại sao tất cả những nhà đầu tư trên thế giới này ngày hôm nay lại tập trung rất nhiều về châu Á?
Châu Á chúng ta đang chiếm 2/3 dân số thế giới.
Cái đó ai cũng biết.
Nhưng mà mọi người còn chưa để ý tới chuyện này.
người ta đang dự kiến hai nghìn hai mươi là năm sau ấy

Châu Á có thể chiếm được từ 45 đến 50% GDP toàn cầu.
Thì đó thể hiện được cái sức mạnh của châu Á của chúng ta ngày hôm nay kinh hoàng như thế nào.
Châu Á rõ ràng ngày hôm nay có thể mình nói là trở thành một cái ốc đảo mà thể tự cung tự cấp được.
Tôi có thể sản xuất tất cả các sản phẩm dịch vụ ra.
Và tôi không cần nhìn đi đâu xa hết.
Tôi bán trên cái châu Á chúng tôi thôi là để cầm được hết thị trường phân nửa của thế giới.
Thì đó chính vì cái tiềm năng đó và cái sự nguy hiểm đó của châu Á.
Mới khiến cho các nhà đầu tư nước ngoài họ buộc phải bước chân vào đây bất cứ cái giá nào.
Vậy thì chúng ta là những người châu Á hẳn hoi.
Thế mạnh của chúng ta là sinh ra và lớn lên.
Chúng ta quá hiểu về cái văn hóa.
Quá hiểu về cái cách tập tục.
Đó là một cái lợi thế vô cùng lớn.
Một người châu Âu hay một người Mỹ họ vào Việt Nam nào để họ thấm nhuần được cái văn hóa, cái sự làm việc của người Việt hay của những người châu Á.
Họ cần thời gian rất là dài.
Chúng ta không cần.
Vậy thì.
Đó là một cái tiềm năng rồi.
Và trong cái châu Á đấy.
Đông Nam Á lại là con rồng mới nổi lên nữa.
Thì đó là cái thứ mà chúng ta rõ ràng chúng ta phải cảm thấy là chúng ta phải biết ơn đấy.
Vì chúng ta đang sinh ra trong cái thời khá là thịnh thế.
Nhưng mà bây giờ cái sự biết ơn đó nó chỉ có giá trị nếu như thực sự chúng ta có sự đầu tư và sự chuẩn bị thật là bài bản.
Để chúng ta biến những cái cơ hội này thành những giá trị cốt lõi.
Mà nó có thể thực thi ra được một cách bài bản.
Các hiệp định thương mại tự do liên tục được ký kết.
Điều này thì cũng đồng nghĩa với việc là thị trường mở rộng.
Và sẽ có nhiều hàng hóa ngoại xuất hiện hơn ở Việt Nam chúng ta.
Vậy làm thế nào để chúng ta khởi nghiệp thành công?
Và cũng như là những doanh nghiệp Việt Nam có thể tồn tại được trong bối cảnh như vậy?
Việt Nam chúng ta là đất nước có cái dân số trẻ nhất thế giới.
Hơn 65% trong một cái dân số 100 triệu dân này.
Và Việt Nam chúng ta lại có một vị trí rất là chiến lược của Đông Nam Á.
Và Đông Nam Á bây giờ rõ ràng là cái tâm điểm của thế giới.
Tại vì Việt Nam 100 triệu dân đã lớn.
Nhưng mà thực ra nó chưa là gì so với những cái quốc gia quá lớn như Trung Quốc hay Ấn Độ.
Nhưng mà nếu mà chúng ta gộp hết cái Đông Nam Á chúng ta lại.
Chúng ta có một thị trường 600 triệu dân.
Và rất trẻ.
Thì đó đầu tiên là cái hub.
Là cái nôi để tạo ra những cái khởi nghiệp tiềm năng, hay tiếng Anh nó gọi là unicorn đó.
Và Đông Nam Á chúng ta có 5 cái unicorn.
Có nghĩa là năm cái khởi nghiệp tỷ đô rồi.
Ở Việt Nam mình có một cái là VNG.
Và rõ ràng cái đó là một cái động lực rất là to lớn.
Để cho chúng ta thấy được là.
Cái cơ hội lớn đến mức nào ở thời điểm hiện tại.
Quay trở lại cái câu chuyện mà những cái hiệp định thương mại mà tự do.
Thì theo Khoa, cái đó giống như nãy Khoa nói.
Nó là cơ hội.
Nhưng mà rõ ràng nó cũng là một cái thách thức rất là to lớn.
Tại vì bây giờ tôi muốn bán đồ sang sân nhà anh.
Thì tôi cũng phải cho phép anh bán đồ sang sân nhà tôi.
Nếu như chúng ta xét ở cái vai trò là người dùng cuối.
Người tiêu dùng.
Chắc chắn sẽ vô cùng có lợi.
Tại vì chúng ta có rất nhiều lựa chọn.
Về tất cả các mã hàng từ sản phẩm tới dịch vụ.
Nền tảng quốc gia của chúng ta xuất phát điểm từ lĩnh vực nông nghiệp.
Đó có phải là lý do mà anh lựa chọn hoa?
Là lĩnh vực mà anh đang đầu tư hay không?
Tiềm năng của lĩnh vực này như thế nào?
Liệu là có đủ để anh đưa những cánh hoa Việt Nam ra với bạn bè thế giới hay không?
Thực ra mọi người biết về Khoa rất là nhiều về cái mảng hoa 38 độ.
Nhưng thực ra đó là cái Khoa đầu tư vào hoa thì cũng gần 3 năm mấy 4 năm.
Nhưng mà sau cái thương hiệu hoa 38 độ này.
Thì đặc biệt là sau chương trình Thương vụ bạc tỷ.
Mọi người biết tới khoa sát khoa.
Thì cái đó cũng mở ra cho Khoa cái cơ hội rất là tốt.
Để Khoa có thể tiếp cận được rất là nhiều khởi nghiệp tiềm năng.
Hoa thì bây giờ mình có xuất khẩu đi Campuchia.
Đi đang cố gắng xuất khẩu đi qua bên Singapore.
Và thậm chí là đang tìm cái đường vào ở thị trường hoa Pakistan.
Việt Nam chúng ta là đất nước nông nghiệp.
Và rõ ràng cái nông nghiệp và cái du lịch đó là cái bản sắc.
Chúng ta hoàn toàn có đầy đủ cái cơ hội.
Lẫn cái chất liệu.
Để mà bước ra thế giới.
Chúng ta có thể xuất khẩu hoa Việt Nam ra thế giới.
Chúng ta có thể xuất khẩu đồ nội thất Việt Nam ra thế giới.
Chúng ta có thể xuất khẩu những cái phần mềm, gia công phần mềm của trí tuệ Việt Nam ra thế giới.
Và còn nhiều nhiều nhiều nhiều nữa.
Khoa đang rất là hứng thú về cái mảng về bột dừa.
Thị trường bây giờ do cái nhu cầu về sức khỏe.
Đặc biệt là những người dân của những quốc gia phát triển, họ bây giờ họ rất là.
Càng lúc càng quan tâm sức khỏe của họ.
Thì họ đang từ từ họ chuyển từ cái bột mì sang cái bột dừa.
Khi mà lắng nghe những chia sẻ của Lê Đăng Khoa thì tôi cho rằng là.
Nhiệt huyết của anh là thứ không cần phải bàn cãi nữa rồi.
Nhưng tôi có một cảm giác dường như anh nung nấu là muốn.
Mình thành công và đem một điều gì đó về cho quê hương mình.
Giống như là người mà anh thần tượng.
Tôi được biết đó là Bill Gates.
Thực ra thì đã là một người con của đất Việt.
Sinh ra và lớn lên ở đất nước Việt Nam thì đối với Khoa luôn luôn là một cái niềm rất là tự hào.
Phải có đất nước này, phải có cái gia đình, ba mẹ đẻ ra mới có mình được.
Và khi mà mình may mắn, mình dùng từ thật sự may mắn để mình có một cái thành công.
Thì mình cũng phải suy nghĩ làm sao để mình trả lại cho đời những cái may mắn đó.
Thì bản thân Khoa thì xuất thân từ gia đình làm nông nghiệp, kinh doanh về phân bón.
Từ những năm 20 tuổi tới bây giờ là 37, 17 năm trời Khoa tiếp xúc với nông dân.
Thì kiến thức của khoa về nông nghiệp khá là nhiều.
Và mình cũng thấy được rất là nhiều cái cơ hội.
Và mình cũng thấy được rất nhiều cái trăn trở.
Và cái trăn trở của người nông dân đó thực ra nó luôn là một cái cơ hội.
Để dành Khoa Phong cũng muốn gửi gắm tới các bạn trẻ đang làm khởi nghiệp.
Mà thực ra chúng ta đang có một cái mỏ vàng rất là lớn.
Đó là nông nghiệp.
Mà Khoa lại cảm thấy là các bạn trẻ hơi thờ ơ.
Khi mà nhắc tới những cái khởi nghiệp về nông nghiệp.
Hay là những cái làm những cái công việc liên quan những cái sản phẩm nông nghiệp.
Mà đó mới thực sự là những cái mỏ vàng theo Khoa. Thì Khoa.
Tại vì Khoa cũng mong muốn là gì?
Khi các bạn trẻ bắt đầu chú tâm vào cái tiềm năng rất lớn của nông nghiệp này.
Thì chúng ta lại có những cái bắt tay nó cụ thể hơn và nó tiếp sức cho nhau mạnh mẽ hơn.
Thì cái cơ hội chúng ta đưa được những sản phẩm nông nghiệp mang đậm dấu ấn của Việt Nam chúng ta ra thế giới.
Mới lớn được.
Những người khởi nghiệp thì luôn luôn có trong mình đầy những hoài bão, những ước mơ.
Thế nhưng mà những hoài bão và những ước mơ đó sẽ không thành hiện thực.
Nếu như chúng ta không xác định được tầm nhìn.
Làm thế nào để chúng ta xác định được tầm nhìn?
Và khiến cho phong trào khởi nghiệp không chỉ dừng lại ở hai chữ phong trào.
Nhìn thì có vẻ là mà bản thân Khoa đang đầu tư vào đa ngành.
Nhưng thực ra Khoa làm chỉ có một việc thôi.
Khoa mạnh nhất là về cái vấn đề về là.
Mà mình nhìn ra được những cái cơ hội trong cái vấn đề làm thương hiệu, làm marketing.
Và quan trọng nhất là mình nhìn thấy được cái tầm nhìn.
Và cái sự kết nối của những cái khởi nghiệp này.
Thì Khoa làm đúng cái vai trò đó.
Chứ Khoa không có quá sa đà vào câu chuyện vận hành.
Vì mình biết cái đó nó không phải thế mạnh của mình.
Khoa quan điểm là mỗi người cao lắm là chỉ có một hai vũ khí sắc nhọn, sắc bén thôi.
Chứ còn bây giờ môn nào mình cũng múa, môn nào mình cũng đánh.
Thì đôi khi nhiều khi nó lại chưa phải là tốt.
Thì khi mình nhìn được cái khía cạnh đó.
Thì mình bắt đầu mình đi tìm những cái công ty, những doanh nghiệp tiềm năng.
Nhưng và quan trọng hơn hết là mình phải tìm được những người đối tác bổ sung cho mình được.
Cái phần mình không mạnh đó là cái phần vận hành.
Nên là thông thường tất cả những startup mà Khoa đầu tư.
Thì cái vấn đề vận hành công ty nó phải ở mức rất tốt thì Khoa mới bắt đầu tiếp cận.
Thực ra các bạn trẻ rất là máu lửa, rất là nhiệt huyết.
Và khi mà Khoa tiếp xúc với nhiều bạn trẻ mà họ khởi nghiệp.
Rõ ràng mình phải công nhận một điều là họ tài năng.
Nhưng đôi khi cái tài năng đó nó sẽ là con dao hai lưỡi.
Khoa hay nói với các bạn trẻ là gì?
Các em mà muốn thành công thực sự các em phải cân bằng hai cái tính cách.
Đó là cái sự quyết liệt và cái sự khiêm nhường.
Đôi khi chúng ta cảm thấy chúng ta giỏi.
Chúng ta hơn cái bạn bè đồng trang lứa của chúng ta.
Chúng ta quyết liệt với giấc mơ của chúng ta.
Chúng ta quá tự cao.
Thì cao làm sao? Có nghĩa là cái gì tôi cũng làm được hết.
Khi mình bắt đầu có những cái tư tưởng đó, mình không còn lắng nghe nữa.
Và mình thiếu cái sự khiêm nhường đó.
Thì mình không có lắng nghe, mình không có học hỏi, mình không có quan sát.
Mình như một cái người mù mà đi vô một gọi là vũ đài mà ở đó.
Cạnh tranh vô cùng khốc liệt.
Và mình vẫn cảm thấy rất là tự tin.
Không phải là nguy hiểm nữa mà là.
Chỉ có một con đường là chết.
Có nghĩa mình phải khiêm nhường.
Cái tính khiêm nhường là rất là quan trọng trong cái vấn đề nó giúp cho mình.
Mỗi bước chân của mình đi, mình đều phải rất là quan sát.
Coi là bây giờ tôi đang mạnh cái gì và tôi thực sự đang rất yếu cái gì.
Và cái rất yếu đó của tôi thì bây giờ tôi cần phải kiếm những người.
Như thế nào?
Để làm cho tôi có thể mạnh được.
Đấy. Vấn đề về niềm tin.
Niềm tin nó đến từ đâu?
Niềm tin chắc chắn nó phải tới từ cái kiến thức.
Và cái kiến thức mà muốn có được là phải trau dồi.
Niềm tin đến từ đâu nữa?
Tới được cái kinh nghiệm.
Kinh nghiệm mới tới từ trau dồi.
Nếu như anh hay chị chưa bao giờ đi làm cho một công ty.
Hay là vận hành một công ty.
Thì cho anh chị giỏi cách mấy.
Cái kiến thức của anh chị nó chỉ ở mức lý thuyết thôi.
Cái vấn đề chúng ta học.
Ở trên trường lớp.
Quan trọng không?
Rất quan trọng.
Nhưng đó là cái gì?
Đó là lý thuyết.
Cái trận chiến bên ngoài nó.
Nó khác biệt hơn rất là nhiều.
Ít nhất anh cũng phải đi làm cho một cái công ty.
Thì anh mới hiểu được ở công ty nó vận hành như thế nào.
Tất cả các phòng ban nó liên kết với nhau như thế nào.
Rồi anh mới hiểu được thương trường như thế nào.
Cái tính chất cạnh tranh trong cái ngành nghề đó ra sao.
Ít nhất cũng phải vài năm mình trau dồi cho môi trường như thế.
Thì mình mới có một cái kiến thức.
Và cái trải nghiệm cộng kiến thức đó.
Nó ra cái.
Cái tự tin.
Ra cái nhiệt huyết.
Chứ còn nếu như mình cứ cảm thấy là.
Ôi, ý tưởng mình tốt lắm.
Bây giờ ý tưởng này duy nhất.
Tôi tự tin về ý tưởng của tôi.
Cái tự tin đó.
Nó là tự tin bằng cái miệng.
Và bản thân Khoa với tư cách một cái nhà đầu tư.
Thì Khoa sẽ không bao giờ đầu tư cho các bạn nếu chỉ có cái miệng.
Thì quay trở lại cái câu chuyện khởi nghiệp.
Khởi nghiệp là một cái điều đó đối với Khoa nó rất là.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta nếu như dừng ở mức phong trào như Quỳnh nói.
Thì rõ ràng cơ hội chiến thắng chúng ta là bằng không.
Chúng ta phải quyết liệt.
Và chúng ta phải quyết liệt một cách có tính toán.
Có chuẩn bị.
Có kinh nghiệm.
Và quan trọng nhất và lớn nhất.
Đó là phải có ekip.
Còn nếu như chúng ta nghĩ chúng ta đi được một mình.
Thì rõ ràng thì Khoa không nghĩ là ai có thể mà một mình mình có thể tạo ra một cái.
Khởi nghiệp thành công mà ra được thế giới.
Cái đó gần như là không thể.
Báo chí viết nhiều về anh.
Và cũng nhận định là anh là một người làm thương hiệu cá nhân rất tốt.
Vậy anh đánh giá như thế nào về tầm quan trọng của câu chuyện làm thương hiệu cá nhân?
Tác động đến thương hiệu của doanh nghiệp.
Và nói rộng hơn là từ thương hiệu cộng đồng doanh nghiệp.
Có thể tác động đến thương hiệu của quốc gia Việt Nam?
Ngày hôm nay cái vấn đề làm bất cứ một cái sản phẩm dịch vụ gì.
Cái vấn đề, cái vai trò của thương hiệu nó cực kỳ to lớn.
Cái đó thì.
Không, chúng ta không cần phải bàn.
Và rõ ràng thì cũng rất là nhiều lãnh đạo trên thế giới.
Họ đi theo cái chiến lược đó.
Thì rõ ràng là hai cái.
Họ dùng hai cái câu chuyện này họ kết nối vào nhau.
Họ bổ trợ cho nhau.
Họ xây dựng thương hiệu đan chéo vào nhau.
Nó tạo ra hiệu ứng khá là tốt.
Nhưng đó là mình đang nói về mặt tích cực.
Nhưng mà cái thử thách là gì?
Rõ ràng nó cũng tạo cho một cái áp lực rất là lớn cho những nhà lãnh đạo đó.
Thì chắc chắn họ cũng phải đem cái đời tư của họ.
Một phần nào đó bước ra công chúng.
Và họ đảm bảo được là gì?
Cái thương hiệu của.
cái thương hiệu cá nhân của họ
Mà nếu như bị tổn hại thì nó sẽ liên đới ngay lập tức.
Tới thương hiệu mà của doanh nghiệp của họ.
Nên rõ ràng cái câu chuyện này thì các bạn trẻ.
Khoa nghĩ là các bạn trẻ nên lưu tâm.
Bất cứ cái cơ hội nào nó cũng là cái thách thức.
Nếu như chúng ta lựa chọn vừa phát triển thương hiệu doanh nghiệp.
Lẫn thương hiệu cá nhân.
Thì chúng ta cần phải có cái sự ý thức.
Bảo vệ thương hiệu rất là cao.
Và chúng ta nói luôn, nếu chúng ta nhìn quốc gia Việt Nam chúng ta.
Là một thương hiệu.
Thì chúng ta là những doanh nghiệp Việt.
Cũng phải ý thức về chuyện đó.
Tôi bán một sản phẩm ra thế giới.
Với một thương hiệu Việt.
Của một doanh nhân Việt.
Thì nếu như chúng tôi làm sai, tôi làm bậy.
Thì tôi sẽ tổn hại rất.
Gọi là một cách gián tiếp.
Tới thương hiệu quốc gia của tôi luôn.
Trong câu chuyện quốc gia.
Thì mỗi doanh nghiệp.
Dù quy mô vừa và nhỏ hay quy mô lớn gì.
Nó cũng là một dạng thương hiệu cá nhân.
Của một cái thương hiệu to hơn.
Là thương hiệu Việt.
Và chúng ta muốn xây dựng.
Cái thương hiệu.
Khởi nghiệp Việt Nam này.
thì chúng ta cũng phải ý thức
Để làm sao chúng ta phải gìn giữ được.
Cái thương hiệu.
Làm sao chúng ta.
Phát huy được thương hiệu Việt Nam.
Tạo ra cái uy tín.
Của doanh nghiệp Việt Nam.
Trên thị trường thế giới. Một lần nữa cũng xin được chân thành cảm ơn anh đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Chúc cho những dự án của anh trong tương lai sẽ còn thành công hơn nữa. Cảm ơn anh. Quý vị.
Vừa theo dõi tiểu mục.
Chuyện Việt Nam. Tiếp.

chúc cho những dự án của anh
Vietnam Stories.
Vietnam is coming up next. Từ năm 1992.
Ủy ban Liên Chính phủ họp thường niên tháng 10 năm 2018.
Đã diễn ra khóa họp lần thứ 21 tại Moscow.
Hội đồng Doanh nghiệp Việt Liên bang Nga được thành lập.
Nhằm hỗ trợ xúc tiến thương mại.
Đầu tư cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Kim ngạch song phương giữa hai nước đạt 2,7 tỷ đô la.
Vào năm 2017.
Đạt 3,55 tỷ đô la. Năm.
Đạt kỷ lục hơn 6 tỷ đô la.
tăng mười sáu ba mươi năm so với năm hai nghìn mười bảy
So với năm 2017. Các.
Mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Nga.
Gồm điện thoại, may mặc, nông thủy hải sản các loại.
Các mặt hàng nhập khẩu chính.
Gồm xăng dầu, sắt thép, phân bón, máy móc, thiết bị các loại.
Ví dụ hàng hóa Việt Nam có thể xâm nhập vào thị trường Nga.
Đặc biệt là những hàng mà chúng ta có thế mạnh.
Những hàng về nông sản, về thủy sản, về hàng may mặc.
Đấy là lợi thế của chúng ta.
Với giá thành rẻ và chất lượng khá tốt.
Để đáp ứng thị trường Nga.
Thứ hai nữa là chúng ta cũng có những cái điều kiện khác.
Ví dụ như là chúng ta tăng cường.
Ngoài thương mại ra thì còn phát triển du lịch giữa hai nước.
Và tất nhiên nữa thì chúng ta phải tính toán về rủi ro.
Hiện nay thì do cái bao vây cấm vận.
Cho nên khả năng thanh toán bằng đồng đô la cũng khó khăn.
Cho nên chúng ta cần phải có những cái giải pháp.
Và thanh toán bằng đồng nội tệ.
Thì cái điều này chúng tôi đã tham mưu.
Sứ quán Việt Nam tại Liên bang đã tham mưu.
Để đề nghị các cấp có chính quyền của hai nước.
Tháo gỡ khó khăn để doanh nghiệp của Việt Nam và Liên bang Nga.
Có thể thanh toán bằng đồng nội tệ.
Có sự bảo lãnh của Ngân hàng Trung ương Việt Nam và của Trung ương Nga.
Đặc biệt trong một vài năm trở lại đây.
Việt Nam đã tăng cường đầu tư sang Nga.
Hiện tại có 22 dự án đầu tư sang Nga.
Với tổng vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó lớn nhất là lĩnh vực chăn nuôi bò sữa.
và nông nghiệp của tập đoàn TH.
Có được kết quả khả quan như vậy.
Là do lãnh đạo cấp cao hai nước luôn tạo điều kiện tốt nhất.
Để nhà đầu tư hai bên mở rộng hợp tác, phát triển.
Liên quan đến đầu tư thì trong lĩnh vực này.
Trong một số năm gần đây.
Đã có những thành tựu tương đối cụ thể.
Ví dụ Trung tâm Văn hóa Thương mại Hà Nội Moscow.
Đã bắt đầu hoạt động cách đây 5 năm tại thủ đô của Nga.
Nơi đây người dân Moscow có thể mua được các hàng hóa từ Việt Nam.
Thử nghiệm khả năng y học cổ truyền của Việt Nam.
Tìm hiểu nền văn hóa của Việt Nam.
Trong quá trình tiến hành nhiều hoạt động tại đây.
Khi sang Nga triển khai dự án.
Tôi vô cùng hạnh phúc.
Bởi một lẽ là.
Từ các thống đốc, từ các bộ ban ngành.
Người ta xem các cái chính sách của chính phủ mà đứng đầu là.
Đứng đầu là ngài tổng thống Vladimir.
Xem như là một mệnh lệnh chung rồi.
Cho nên tất cả cùng nhìn về một hướng.
Và đặc điểm là các cái cán bộ chủ chốt của các ban ngành ở dưới này.
Họ rất là trẻ, họ rất năng động.
Và tôi vẫn nhắc lại là họ rất yêu quê hương.
Nhưng để thành công hơn nữa.
Thì bộ chính sách của ngài tổng thống và chính phủ hoàn hảo rồi.
Nhưng vì đất nước Nga vô cùng rộng lớn.
Do đó tôi muốn đề xuất là.
Ta phải triệt tiêu cái rào cản về thủ tục hành chính.
Bằng cách là nâng cao cái vai trò của thống.
Và nâng thêm quyền hạn cho họ.
Để họ chịu trách nhiệm.
Trước cái bộ chính sách đấy.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 5.
Diễn ra trong bối cảnh năm 2019 và năm 2020.
Hai nước sẽ tổ chức Năm Việt Nam tại Nga.
Và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước.
Về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
xong phương một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Chuyến thăm khẳng định.
Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
chúng tôi rất mong nhận thêm những bài hát của quý vị và các bạn nhé
chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý về trao đổi của quý vị khán giả
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tapchign@gmail.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.